Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh. Phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Vũ Liên Oanh, cựu giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Ninh bị truy tố hai tội danh vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Viện kiểm sát xác định các bị can lợi dụng chức vụ, can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu, thông thầu, gian lận bằng cách cố ý làm sai lệch thông tin, cung cấp thông tin không trung thực, làm sai lệch kết quả lựa chọn nhà thầu.
Hành vi của các bị can dẫn đến sự không minh bạch trong đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng xác định bị cáo Vũ Liên Oanh đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 80 tỷ đồng tại hai gói thầu năm 2019. Phiên tòa dự kiến diễn ra đến ngày 12 tháng 10.
Lừa đảo chiếm đoạt 5 tỷ đồng của nhiều nạn nhân, Huỳnh Kim Thanh đã bị công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam.
Qua hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra vào năm 2018, Thanh đã vay tiền từ nhiều người. Tuy nhiên đến hạn nhưng không có tiền đóng lãi nên vào tháng 7 năm 2021, Thanh nảy sinh ý định vay tiền của người khác để trả tiền cho người vay trước đó. Với thủ đoạn trên, Thanh đã lừa nhiều người với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa thi hành các quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Phạm Minh Sơn, sinh năm 1985, trú tại thành phố Tam Kỳ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Ngày 25 tháng 9, nhận được tin báo của người dân về việc bị một người dùng bình xịt hơi cay khống chế cướp tài sản xảy ra tại thôn Vĩnh Đại, xã Tam Hiệp.
Công an huyện Núi Thành đã huy động lực lượng sử dụng các biện pháp nghiệp vụ tích cực vào cuộc điều tra, đồng thời phát động quần chúng nhân dân cung cấp thông tin về tội phạm, kết hợp với thông tin từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tỉnh Quảng Nam để truy tìm đối tượng.
Qua đó đã xác định Phạm Minh Sơn là đối tượng đã gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Tăng vật thu giữ gồm một túi sách màu nâu, một thẻ ngân hàng mang tên của bị hại, một bình xịt hơi cay và nhiều tăng vật có liên quan.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng Trần Minh Hải, trú quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Hồng Phúc, trú tỉnh Quảng Nam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng gần 900 gam ma túy ketamin.
Sáng ngày 8 tháng 10, tại một nhà trọ ở phường Khuê Mỹ, các trinh sát đã bắt quả tang Phúc khi đang mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 100 viên ma túy thuốc lắc và 2,5 gam ma túy dạng ketamin.
Tối cùng ngày tại ngã tư Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang Hải, thu giữ 50 gram ketamin.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi ở của Hải tại phường Phước Ninh, công an phát hiện thêm 850 gam ma túy ketamin. Thử test nhanh, Hải và Phúc đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra.
Phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất dịch vụ thương mại.
Bao bì Kiến Á, xưởng sản xuất tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức in lậu sách.
Lượng sách bắt quả tang in lậu tại thời điểm kiểm tra gồm 3.000 bản Kinh Trường Thọ Diệt Tội ghi nhà xuất bản Tôn giáo.
Bản ấn phẩm Sherlock Holmes ghi nhà xuất bản Hội Nhà văn, với tổng khối lượng hơn 10 tấn sách bán thành phẩm.
Tất cả đều không có quyết định xuất bản của cơ quan có thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi đã tạm giữ toàn bộ tang vật để xử lý theo quy định pháp luật.
Trước đó, ngày 1 tháng 10, Cục An ninh Chính trị Nội bộ cũng đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn in ấn và dịch vụ thương mại Siêu Tốc.
Xưởng sản xuất tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức in vượt quá số lượng hơn 3.000 bản lịch blog 2024 với khối lượng hơn 5 tấn bán thành phẩm.
Vụ việc được Cục An ninh Chính trị Nội bộ bàn giao cho Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh lập biên bản vi phạm, niêm phong toàn bộ tang vật để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Cục An ninh Chính trị Nội bộ, hiện nay tình trạng in lậu đang có chiều hướng diễn ra phức tạp, vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Để phòng ngừa, đấu tranh, cơ quan này cho biết sẽ tiếp tục chỉ đạo, hướng dẫn công an các tỉnh, thành phố tăng cường kiểm tra.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những tổ chức, cá nhân có sai phạm trong hoạt động xuất bản, in, phát hành xuất bản phẩm.
Liên quan vụ án Nguyễn Phương Hằng, hết 15 ngày kháng cáo bản án sơ thẩm.
Kể từ ngày hội đồng xét xử tuyên án, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được 5 đơn kháng cáo.
Trong đó có 4 bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng đến nay, tòa không nhận được đơn kháng cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo Điều 333 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015, thời hạn kháng cáo đối với bản án sơ thẩm là 15 ngày kể từ ngày tuyên án.
Như vậy, hạn chót nộp đơn kháng cáo của bà Phương Hằng và bốn đồng phạm là ngày 6 tháng 10.
Tuy nhiên, đến ngày 9 tháng 10, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết tòa vẫn chưa nhận được đơn kháng cáo của bà Phương Hằng.
Như vậy, bà Phương Hằng đã không có đơn kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Còn 4 bị cáo còn lại đã có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, giảng viên đại học, Nguyễn Thị Mai Nhi.
Trợ lý Nguyễn Phương Hằng, Lê Thị Thu Hà, nhân viên văn phòng Công ty Cổ phần Đại Nam, Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Ngoài ra, bà Đinh Thị Lan, người có quyền nghĩa vụ liên quan trong vụ án cũng có đơn kháng cáo, yêu cầu tòa án cấp phúc thẩm xem xét tư cách tham gia tố tụng của bà là bị hại.
Và xem xét yêu cầu bồi thường thiệt hại của bà.
Đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Trần Thị Ngọc Trinh, 34 tuổi, quê tỉnh Trà Vinh.
Sau video chạy mô tô Ducati có biển số đúc gầm trên cầu Ba Son, Ngọc Trinh được biết đến là người mẫu khá nổi tiếng.
Theo phòng cảnh sát giao thông, trên mạng xã hội cá nhân của Ngọc Trinh có đăng video thể hiện bản thân chạy mô tô biển số 59AA00151 trên cầu Ba Son.
Hướng từ quận 1 đi thành phố Thủ Đức. Xe mô tô có biển số nhưng gắn gập vào bên trong gầm xe khuất tầm nhìn.
Phòng cảnh sát giao thông sau đó tiến hành xác minh, phân công cán bộ trực tiếp trao đổi với công an phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức.
Nơi ở hiện tại của Ngọc Trinh và đã liên lạc trực tiếp với người này. Tại buổi làm việc, Ngọc Trinh thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Do đó, phòng cảnh sát giao thông đã lập biên bản Ngọc Trinh các lỗi điều khiển xe che lấp biển số, không có giấy đăng ký xe, không có giấy phép lái xe A2, phạt từ 4 đến 5 triệu đồng, tạm giữ xe vi phạm 7 ngày.
Công an tp Thủ Đức đang tiếp tục làm rõ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Bị cơ quan chức năng và người dân lật tẩy những chiêu trò lừa đảo, dàn dựng hoang đường ma mị, gây ảnh hưởng tới an ninh trật tự.
Nhằm lôi kéo nhiều người thiếu hiểu biết tham gia vào nhóm tự xưng trừ quỷ bảo lộc.
Nay trước cơn suy tàn, những người cầm đầu nhóm này là Linh Mục Nguyễn Chu Truyền và Nguyễn Thị Thương lại tiếp tục dở chiêu trò khác.
Tuyên bố lập dòng mới nhằm lôi kéo nhiều người trong và ngoài nước tham gia.
Thủ đoạn chính của số đối tượng cốt cán, cầm đầu là lợi dụng tâm lý có bệnh thì vái tứ phương.
Tin vào phép màu của giáo dân để tạo dựng các vấn đề, hình ảnh thiêng liêng, huyền bí.
Kéo thêm người cả tin vào nhóm.
Việc lôi kéo thêm người tin các đối tượng này càng hạn chế do giáo hội và chính quyền địa phương thường xuyên cảnh báo.
Đấu tranh phản bác các luận điệu tuyên truyền và xử phạt hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng trong nhóm.
Chẳng ai đi chữa bệnh bằng cách đánh đập người ta một cách khủng khiếp như vậy.
Ngay cả như pháp luật cũng không cho phép làm những việc như vậy.
Và có những cái chuyện có thể nói đây nó giống như là một cái chuyện tiếu lâm vậy đó. Tự.
Người ta tự nhận rằng người.
Bán nước thánh chữa được bá bệnh, chữa được cả bệnh Covid.
Nhưng mà ngược lại lại lên trên phường 1 mình xếp hàng xin chích ngừa Covid.
Thì cái đó chúng ta có thể gọi là một cái dấu hiệu lừa đảo đấy.
Tại sao ông bán nước thánh mà ông lại đi xin chích ngừa Covid?
Ông uống nước chén cho hết bệnh đi.
Bản chất, bộ mặt thật của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc đã bị cơ quan chức năng và Tòa Giám mục Đà Lạt bóc trần.
Phần lớn người dân đã tránh xa, nói không với nhóm tự xưng này.
Những đối tượng cầm đầu liên tục có hoạt động nhằm lôi kéo mọi người tham gia.
2 năm qua, trước sự đấu tranh quyết liệt của cơ quan công an, nhóm tự xưng trừ quỷ Bảo Lộc không thể mở rộng được tổ chức.
Thậm chí có dấu hiệu tàn lụi, bị quân chúng địa phương cô lập, tẩy chay.
Trước những vi phạm nghiêm trọng của nhóm trừ quỷ Bảo Lộc, bên cạnh việc xử lý của giáo phận Đà Lạt.
Thì chính quyền địa phương cũng đã cương quyết xử lý hành vi vi phạm pháp luật của nhóm người này.
Cụ thể, Phòng Y tế thành phố Bảo Lộc ra quyết định xử phạt 45 triệu đồng với ông Trần Vũ Lê Thanh Quảng.
Về hành vi khám chữa bệnh trái phép vào tháng 9 năm 2021.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt ba đối tượng.
Trong nhóm trừ quỷ Bảo Lộc gồm Nguyễn Thanh Thúy, Nguyễn Thị Thương và Nguyễn Chu Truyền.
Với tổng số tiền 20 triệu đồng trong tháng 4 năm 2020.
Công an thành phố Bảo Lộc xử phạt Trần Vũ Lê Thanh Quảng và khách sạn.
Huỳnh Gia Bảo 1 về hành vi không khai báo lưu trú cho người nước ngoài.
Với số tiền 18 triệu đồng vào tháng 4 năm 2023. Cả hệ thống chính trị, các cái hệ thống chính trị từ mặt trận.

huỳnh gia bảo i về hành vi không khai báo lưu trú cho người nước ngoài
với số tiền mười tám triệu đồng vào tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba
Với sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương, sự đồng thuận ủng hộ của Tòa giám mục Đà Lạt.
Và bà con giáo dân, nhân dân trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng cho thấy một điều rõ ràng.
Đó là các công trình do Nguyễn Thị Thương, Nguyễn Chu Truyền tạo ra sẽ bị xóa bỏ.
Còn việc đăng tải thông tin, hình ảnh, video về nhóm quảng bá trên mạng.
Và mới nhất là việc nhóm này tự ý thành lập dòng Thiên Thần Ánh Sáng.
Để tách khỏi sự quản lý của giáo phận Đà Lạt.
Chỉ là sự dãy dụa, thoi thóp cuối cùng trước khi nhóm tan rã.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện thêm 4 ca mắc đậu mùa khỉ.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 13 ca. Hiện những bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị ổn định.
Theo đó, trong 13 ca đậu mùa khỉ.
Có 2 ca xâm nhập từ nước ngoài, 1 ca phát hiện tại Đài Loan và 2 ca là trường hợp xâm nhập.
Hiện đang được giữ cách ly và điều trị theo dõi.
Bên cạnh đó, ngành y tế tp hcm đã và đang tăng cường giám sát nhằm phát hiện sớm.
Và điều trị bệnh đậu mùa khỉ. Đồng thời, tiếp tục theo dõi, phối hợp chặt chẽ.
Với các sở, ban, ngành, Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Để giám sát tình hình dịch bệnh trong thành phố và các khu vực lân cận.
Sẵn sàng ứng phó kịp thời với mọi tình huống có thể xảy ra.
Công tác phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ, sốt xuất huyết, tay chân miệng và đau mắt đỏ.
Vẫn được chú trọng và thực hiện nghiêm túc theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng và Bộ Y tế.
Đồng thời, tuyên truyền và cung cấp thông tin cho người dân về cách phòng tránh.
Các bệnh truyền nhiễm cũng được đẩy mạnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị các giáo viên không kiểm tra bài đầu giờ.
Nhà trường có thể thay bằng các hình thức nhẹ nhàng và sinh động khác.
Để bắt đầu một tiết học thật nhẹ nhàng, hứng thú.
Nhiều giáo viên cho rằng có nhiều lý do khiến việc kiểm tra đột xuất bất chợt không được.
Nên sử dụng nhiều trong quá trình giảng dạy, mà thay vào đó là những hình thức khác linh hoạt, hiệu quả hơn.
Và cũng không nhất thiết là cứ vào kiểm tra trả bài vào đầu giờ.
Kiểm tra miệng nghĩa là mình đang muốn nói là cái tương tác của thầy và trò.
Bất cứ giờ phút nào chúng ta cũng làm được.
Thì trong quá trình giảng dạy.
Đang dạy tới cái phần này.
Thì chúng ta thấy cái kiến thức này nó đã nằm ở bài cũ.
Thì chúng ta nói ừ, cái này thì nó đã nằm tới bài số mấy.
Hoặc nằm ở chương trình lớp 10.
Đâu bây giờ em nào còn nhớ.
Nói lại cho thầy nghe.
Như vậy thì rõ ràng cái câu dẫn của mình nó làm cho một người học là bình an lắm.
Rồi em nào nhớ thì giơ tay lên phát biểu thì mình mời cái em đó trả lời.
Em nó trả lời đúng, tương tác đúng thì mình tặng điểm tốt cho em đó.
Thì chúng ta làm sao cho.
Cái em học trò nó cái sự thẩm thấu.
Cái quá trình tương tác đó nó đạt hiệu quả cao nhất.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho rằng.
Việc kiểm tra học sinh thì có kiểm tra thường xuyên và định kỳ.
Kiểm tra thường xuyên có thể bằng nhiều hình thức.
Như vấn đáp, kiểm tra bằng giấy.
Qua quá trình học tập, qua thái độ học tập.
Bằng sản phẩm thực hành.
Chứ không phải chỉ riêng bằng kiểm tra miệng.
Là giáo viên cần xác định rõ cái kế hoạch để thực hiện kiểm tra. Kiểm tra phải đánh giá. Kiểm tra.
kiểm tra phải đúng giá
kiểm tra nhưng mà
Để biết là học sinh có thuộc cái chữ đó không.
Không đánh giá được cái năng lực của học sinh thế nào.
Thì cái này là chúng tôi hoàn toàn là cái quan điểm chỉ đạo của ngành.
Nó phải rõ.
Giáo viên phải thay đổi cái tư duy để tổ chức kiểm tra đánh giá cho học sinh.
Một cách rất là rõ ràng.
Và trong cái quá trình đó kiểm tra nhằm mục đích gì?
Là cái câu hỏi cuối cùng để mà xác định.
Và cái khâu then chốt nhất là nếu như kiểm tra tốt.
Thì quá trình đổi mới giáo dục chúng ta thành công.
Bên cạnh đó.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cần quyết liệt thêm.
Trong việc chỉ đạo giáo viên nhà trường.
Không kiểm tra dồn vào mỗi đợt kiểm tra định kỳ cuối kỳ.
Trên thực tế.
Hiện tượng này đã và đang diễn ra vào mỗi kỳ kiểm tra định kỳ.
Trong một ngày.
Học sinh liên tiếp làm các bài kiểm tra nhiều môn.
Từ sáng đến chiều.
Khiến các em vô cùng áp lực.
Nhà trường cần trao quyền chủ động nhiều hơn nữa.
Quyết liệt hơn nữa.
Để giáo viên thực hiện đa dạng các hình thức kiểm tra.
Linh động giãn thời gian kiểm tra giữa các môn.
Có như vậy mới thực sự cởi bỏ áp lực cho học sinh.
Qua hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra vào năm 2000.
Thanh đã vay tiền từ nhiều người.
Tuy nhiên đến hạn.
Nhưng không có tiền vay đóng lãi.
Nên vào tháng 7 năm 2021.
Thanh nảy sinh ý định vay tiền của người khác.
Để trả tiền cho người vay trước đó.
Với thủ đoạn trên.
Thanh đã lừa nhiều người.
Với số tiền là trên 5 tỷ đồng.
Cơ quan công an thông.
Báo ai là người bị hại có liên quan đến vụ việc trên.
Cần sớm đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ tại số 180 quốc lộ 57.
Ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Cung cấp tài liệu chứng cứ liên quan.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Hơn 1 tấn sản phẩm động vật đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đang trên đường từ xã Tân Tiến, huyện Vĩnh Tường.
Về thành phố Hà Nội tiêu thụ.
Vừa bị phát hiện và ngăn chặn.
Nguyễn Vũ Hoàng.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phát hiện khi đang điều khiển xe ô tô.
Trên các xe vận chuyển 24 thùng xốp.
Chứa 1.230 kg sản phẩm không có nguồn gốc xuất xứ.
Từ động vật được bảo quản đông lạnh.
Gồm vó heo, vó bò, móng giò heo rút xương.
Gà tây, bắp giò.
Nguyễn Vũ Hoàng cho biết đang vận chuyển.
Số sản phẩm động vật trên từ huyện Vĩnh Tường.
Về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Tuy nhiên, quá trình kiểm tra, Nguyễn Vũ Hoàng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ.
Tài liệu gì liên quan đến toàn bộ sản phẩm động vật nói trên.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã tiến hành tạm giữ phương tiện tăng vật.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Trong quá trình kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản.
Trên thượng nguồn thủy điện Đa Cha Mo.
Thuộc xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Tổ công tác thuộc công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện bắt quả tang ông Khổng Văn Quý.
Trú tại huyện Lâm Hà.
Đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Làm việc với tổ công tác.
Khổng Văn Quý không xuất trình được các giấy tờ.
Liên quan đến việc cấp phép khai thác tài nguyên khoáng sản.
Bước đầu ông Quý thừa nhận.
Vào đầu mùa mưa.
Thấy cát từ thượng nguồn chảy về nhiều.
Nên đã trang bị hệ thống máy nổ.
Máy hút và sàng lọc để khai thác cát trái phép.
Khi có người cần sẽ bán lại với giá.
Là từ 150.000 đến 170.000 đồng một mét khối.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng.
Ghi nhận hơn 400 mét khối cát.
Đang được tập kết ven bờ để chờ đi tiêu thụ.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Đã thụ lý vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Có kế hoạch mở phiên tòa thẩm.
Sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC.
Và 15 bị cáo khác trong vụ án trên.
Trong số này, 4 người đang bỏ trốn.
Và bị truy nã.
Bao gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi chín
Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty aic.
Nguyễn Hồng Sơn.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan.
Sinh năm 1974.
Trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC.
Nguyễn Thị Tích.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Tổng giám đốc công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị cáo bị truy tố.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú.
Để được hưởng chính sách khoan hồng.
Nếu bốn người trên vắng mặt.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn đưa vụ án ra xét xử theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế.
Trong nước đáng chú ý.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, với thị trường xuất khẩu.
Giá gạo Việt Nam đang duy trì.
Ở mức cao, ổn định trong nhiều tháng qua.
Trong phiên giao dịch ngày 9 tháng 10.
Giá gạo xuất khẩu 5% tấm.
Ở mức 618 usd.

Trong khi giá gạo 25% tấm.
Giao động ổn định quanh mức.
Là 598 đô la Mỹ một tấn.
Nhiều doanh nghiệp cho biết.
Nguyên nhân khiến giá gạo 5% tấm tăng.
Là do hiện nay vụ lúa hẻ thu đã thu hoạch xong.
Trong khi lúa thu đông chưa rộ.
Khiến nguồn cung gạo trắng thông dụng không còn nhiều.
Trong khi đó nhu cầu với mặt hàng này.
Thì vẫn cao.
Với giá bán ra chạm ngưỡng 6.
68,7 triệu đồng mỗi lượng.
Giá vàng SJC.
Tại các doanh nghiệp trong nước.
Đã lên mức cao nhất từ đầu năm.
Mức giá này cũng vượt thế giới hơn 14.

Giá vàng SJC tại các doanh nghiệp trong nước.
Đều giữ ở mức cao.
Trong phiên sáng nay ngày 10 tháng 10.
Đáng chú ý, chênh lệch với thế giới.
Được nới rộng thêm.
Tại thời điểm 9 giờ, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
niêm yết từ sáu mươi tám chín mươi năm
Đến 69,65 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra, tăng 50.000 đồng một lượng.
Tương tự công ty Việt Nam.
Gold điều chỉnh giá mua.
Và bán vàng SJC.
Thêm 80.000 đồng một lượng.
Giá mới là.
Đến 69,68 triệu đồng một lượng.
Cùng thời điểm trên.
Công ty Doji Hà Nội.
Thông báo giá mua và bán vàng SJC.
Đến 69,7 triệu đồng một lượng.
Mua vào bán ra.
Không thay đổi so với chốt phiên trước.
theo kế hoạch số hai trăm mười sáu
Ngày 21 tháng 8 năm 2000.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hà Nội phấn đấu tỷ lệ đô thị hóa.
Đến năm hai nghìn.
đạt khoảng sáu mươi sáu mươi hai
Và đến năm hai nghìn.
sẽ đạt khoảng sáu mươi năm bảy mươi năm
đến năm hai nghìn hai mươi ba
Gia đình phủ kín.
Hạ tầng mạng băng rộng cáp quang.
Đến năm hai nghìn.
Thì đã có hơn.
Trên 5 đô thị có thương hiệu.
Được công nhận tầm khu vực và quốc tế.
Cũng theo kế hoạch này.
Tỷ lệ đất xây dựng đô thị.
Trên tổng diện tích đất tự nhiên.
Đạt khoảng 30% vào năm 2025.
Phần đầu đến năm hai nghìn.
đạt khoảng ba mươi ba ba mươi sáu
Cụ thể sẽ tiếp tục được xem xét.
Trong quá trình nghiên cứu.
Lập quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội.
Và chương trình phát triển đô thị thành phố.
Đến năm 2025, Hà Nội phấn đấu hoàn thành 100%
Các quy hoạch xây dựng vùng huyện.
Quy hoạch phân khu đô thị vệ tinh.
Quy hoạch phân khu xây dựng các khu chức năng.
Quy hoạch chi tiết các khu vực cải tạo.
Tái thiết các khu trung cư cũ.
Chương trình cải tạo, chỉnh trang, tái thiết.
Và phát triển đô thị trên địa bàn thành phố.
Hệ thống các quy định quy chế liên quan.
Quản lý quy hoạch kiến trúc.
Hoàn thành điều chỉnh các quy hoạch.
Đảm bảo điều kiện phát triển các huyện thành quận.
Tháng 10 tháng tiêu dùng số.
Là hoạt động thường niên.
Nằm trong chuỗi hoạt động của tháng hành động hưởng ứng.
Ngày chuyển đổi số quốc gia.
Ngày 10 tháng 10 hàng năm.
Các ưu đãi tiêu dùng số của doanh nghiệp.
Tham gia tháng 10 tháng tiêu dùng số năm nay.
Tập trung vào các lĩnh vực viễn thông.
Thanh toán số, sách điện tử.
Chữ ký số. Đây không chỉ là dịp khuyến khích.
Thúc đẩy người dân sử dụng.
Các sản phẩm dịch vụ số qua kênh số hóa.
Mà còn là dịp đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao kỹ năng số cho người dân.
Trong đó thì có kỹ năng.
Mua sắm trực tuyến an toàn và hiệu quả hơn.
Là một tín đồ mua sắm trực tuyến.
Chị Nguyễn Thị Thương.
Thường xuyên theo dõi và chờ đợi.
Các chương trình khuyến mại trên các sản thương mại điện tử.
Để chốt đơn. Theo chị.
Với những ưu đãi về giá, thanh toán trực tuyến.
Tiện lợi, vận chuyển tận nơi.
Hệ thống thương mại điện tử hiện nay.
Đang hỗ trợ và đem lại nhiều lợi ích.
Cho người tiêu dùng.
Bản thân mình thì mình cũng chờ những cái dịp đấy.
Để mình săn sale, để mình mua trải nghiệm.
Và mình thấy việc đấy.
Thì rất là kích thích.
Ờ.
Kích thích tiêu dùng. Không những thế.
Thì việc kích cầu như thế.
Thì sẽ giúp cho các đại lý.
Khi mà mình mua nhiều như vậy.
Thì các đại lý sẽ có một lượng lớn được bán ra.
Trong cùng một lúc đấy.
Thì sẽ rất là có lợi cho nhà cung cấp.
Khuyến mãi đã đưa cho người dùng.
Rất nhiều ưu đãi.
Làm cho họ có thể dễ dàng mua sắm hơn.
Những gian hàng lớn bây giờ.
Thì họ sẽ ưu tiên người dùng hơn.
Thì nếu như mà mình mà thanh toán.
Gian hàng bằng thanh toán trả trước.
Thì khi mà có.
Khiếu nại gì.
Thì là mình khiếu nại lên.
Thì gần như là mình sẽ được xử lý 100% hết.
Nửa đầu năm 2024.
Doanh thu thương mại điện tử bán lẻ.
Ước đạt 10,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng khoảng 25% so với cùng kỳ.
Việc tăng trưởng thương mại điện tử.
Là một trong những động lực.
Thúc đẩy phát triển kinh tế số.
Tuy nhiên đây cũng là mảnh đất.
Mà không ít đối tượng lợi dụng.
nhằm tới để thực hiện các hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Do đó, người tiêu dùng cần nâng cao kỹ năng mua sắm trực tuyến.
An toàn và tự bảo vệ mình.
Trước các nguy cơ, rủi ro trên thương mại điện tử.
Bởi vì là bây giờ trên nền thương mại điện tử.
Thì rất là tràn lan sản phẩm.
Mình mua mình phải biết cách mua, biết cách chọn lọc.
Mình sẽ phải tìm hiểu.
Chứ mình không thể là tìm một cái shop nào đó.
Ở trên đó rồi mình mua bừa.
Không thể, bởi vì là rất là nhiều loại sản phẩm.
Nhiều mặt hàng.
Và bản thân mình thì mình cũng đang.
Tự mình phải là học hỏi.
Phải tìm hiểu trước khi mua hàng.
Và rất kỹ ạ.
Tốt nhất là chúng ta nên tránh.
Cái tâm lý đó là ham.
Cái hàng rẻ.
Cái mức giá mà quá rẻ thì bao giờ nó cũng.
Tiềm ẩn những nguy cơ và thường nó thường xuất phát.
Từ những cái mặt hàng mà hàng giả, hàng nhái.
Kém chất lượng.
Và một cái ý rất là quan trọng nữa là.
Khi mà mua cái mặt hàng đó.
Thì cần phải kiểm tra rất là kỹ.
Về cái cửa hàng mà đang bán.
Trên các cái sàn thương mại điện tử.
Bởi vì những cửa hàng uy tín thì thường.
Sẽ có cái lượt tương tác và lượt.
Giao dịch là nhiều.
Đặc biệt là chúng ta nên.
Có một cái tinh thần tiêu dùng thông minh.
Là không thỏa hiệp.
Với những cái chủ cửa hàng.
Bán hàng giả, hàng nhái mà cần.
Có cái sự tích cực lên án.
Để loại bỏ những cái cửa hàng đó.
Ra khỏi trong cái môi trường thương mại.
Đặc biệt là môi trường thương mại điện tử hiện nay.
Bên cạnh đó.
Người tiêu dùng cũng cần nhận thức đầy đủ.
Về các rủi ro liên quan đến thông tin cá nhân.
Trong quá trình giao dịch trên thương mại điện tử.
Từ đó cần chủ động.
Nâng cao ý thức bảo vệ thông tin cá nhân.
Sử dụng những mật khẩu đủ mạnh.
Hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân.
Trên các trang mạng xã hội.
Về phía doanh nghiệp cũng cần ý thức được.
Trách nhiệm của mình và áp dụng các biện pháp.
Bảo mật, bảo vệ dữ liệu để bảo vệ.
Quyền lợi của người tiêu dùng.
Các doanh nghiệp thì họ cũng.
Phải có một cái cơ chế về quản lý.
Các cái dữ liệu mà họ thu thập được.
Đây là những cái giá trị mà do họ.
Tạo ra, có nghĩa là họ thu thập.
Dữ liệu từ phía những người dùng.
Họ có trách nhiệm phải bảo vệ.
Những cái dữ liệu này đối với người dùng.
Coi đó như là một tài sản của doanh nghiệp mình.
Đồng thời là cái việc chia sẻ.
Dữ liệu này đối với các cơ quan quản lý.
Cũng như là đối với các doanh nghiệp đối tác.
Phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Để đảm bảo cái tính an toàn của dữ liệu.
Của người dùng.
Theo số liệu thống kê của Cục Thương mại điện tử.
Và kinh tế số, hiện nay có trên 73.
Dân số Việt Nam.
Sử dụng internet. Trong số đó.
Có tới 78% người dùng.
Tham gia mua sắm trực tuyến.
Việc hình thành các kỹ năng số, trong đó.
Có kỹ năng mua sắm trực tuyến an toàn.
Sẽ kiến tạo nên những công dân số.
Thông thái, thúc đẩy phát triển.
Kinh tế số, xã hội số.
Thưa quý vị, Sở Lao động Thương binh.
Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi công văn.
Đến các hiệp hội doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc triển khai Nghị định 70.
Trên 2023 của Chính phủ.
Sửa đổi bổ sung một số điều.
Của Nghị định 152/2020.
Theo Nghị định 70.
Sẽ có một số điểm mới nổi bật.
Như việc đăng thông báo tuyển dụng người lao động Việt Nam.
Vào các vị trí dự kiến tuyển dụng người lao động nước ngoài.
Trên cổng thông tin điện tử.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Việc thông báo tuyển dụng người lao động Việt Nam.
Vào các vị trí dự kiến tuyển dụng người lao động nước ngoài.
Được thực hiện trên cổng thông tin điện tử.
Của Cục Việc làm.
Hoặc cổng thông tin điện tử.
Của trung tâm dịch vụ việc làm.
Trong thời gian ít nhất 15 ngày.
Kể từ ngày dự kiến báo cáo giải trình. Đồng thời, Nghị định 70 đã rút ngắn thời gian báo cáo.
Về nhu cầu sử dụng người lao động nước ngoài.
Cụ thể ít nhất 15 ngày.
Kể từ ngày dự kiến sử dụng người lao động nước ngoài.
Người sử dụng lao động trừ nhà thầu.
Có trách nhiệm xác định nhu cầu sử dụng người lao động nước ngoài.
Đối với từng vị trí công việc.
Mà người lao động Việt Nam chưa đáp ứng được.
Và báo cáo giải trình với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hoặc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Nơi người lao động nước ngoài dự kiến làm việc.
Để chào mừng Ngày Doanh nhân Việt Nam ngày 13 tháng 10.
Vừa qua, Hội Dệt may Thêu Đan Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm đánh dấu 30 năm thành lập.
Hội dệt may thêu đan tp hcm được thành lập từ năm 1900.
Với số lượng hội viên ban đầu chỉ hơn 40 doanh nghiệp.
Đến nay, hội đã phát triển được gần 200 doanh nghiệp hội viên.
Qua hơn 30 năm thành lập và phát triển.
Hội là cầu nối với doanh nghiệp và các cơ quan hữu quan.
Tạo điều kiện kết nối các hội viên.
Để hình thành và hoàn thiện chuỗi giá trị trong nước khép kín.
Từ dệt nguyên phụ liệu đến cắt may thành phẩm.
Tăng tỷ lệ nội địa hóa, hướng đến dệt may phát triển bền vững.
Hiện tại, mặc dù tình hình chung còn nhiều khó khăn.
Nhưng các doanh nghiệp hội viên Hội Dệt may Thêu Đan tp hcm.
Đã và đang nỗ lực khẳng định mình trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Phấn đấu cùng toàn ngành hoàn thành mục tiêu.
Năm 2023 đạt 47 tỷ đô la Mỹ kim ngạch xuất khẩu.
Thưa quý vị, nhằm tuyên truyền sâu rộng về mục đích, ý nghĩa.
Chủ đề của ngày chuyển đổi số quốc gia năm hai ngàn.
Và kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Cà Mau đã tổ chức.
Nhiều hoạt động hưởng ứng trong 2 ngày, ngày 9 và ngày 10 tháng 10.
Các hoạt động chính diễn ra trong thời gian này gồm.
Tọa đàm chuyển đổi số du lịch tạo ra sản phẩm mới, giá trị mới.
Tọa đàm thúc đẩy chuyển đổi số trong quảng bá, tiêu thụ sản phẩm ô cốp.
Với chủ đề Chuyển đổi số trong quảng bá, tiêu thụ sản phẩm ô cốp.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau cũng tổ chức trưng bày.
Giới thiệu sản phẩm, dịch vụ, giải pháp chuyển đổi số.
Theo lãnh đạo tỉnh, Cà Mau xác định chuyển đổi số là để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Nên chú trọng đưa chuyển đổi số đến với đối tượng thụ hưởng.
Thiết thực nhất là việc Cà Mau triển khai thí điểm tổ công nghệ số cộng đồng.
Thành viên tổ công nghệ số cộng đồng sẽ hướng dẫn người dân biết thanh toán điện tử.
Đăng ký khám chữa bệnh, hồ sơ sức khỏe điện tử, sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Thời gian qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị.
Người dân và doanh nghiệp trong tỉnh đã tích cực triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm ứng dụng các nền tảng số, thúc đẩy, quảng bá việc tăng cường sử dụng các sản phẩm.
Dịch vụ số, phổ cập kỹ năng số vào công tác và đời sống.
Góp phần đẩy nhanh phát triển kinh tế số, xã hội số, nâng cao chỉ số chuyển đổi số của tỉnh.
Theo số liệu công bố mới đây của công ty chứng khoán VN Direct.
Hoạt động phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ trong quý 3 bất ngờ tăng cao gấp 2,7 lần.
So với quý 2 năm nay và tăng 36,2% so với cùng kỳ.
Trong đó, nhóm ngân hàng phát hành nhiều nhất với tổng giá trị đạt khoảng 47.224 tỷ đồng.
Chiếm 53,2 tổng giá trị phát hành trong 3 tháng vừa qua.
Việc phát hành trái phiếu của nhóm ngân hàng trong quý 3 diễn ra sôi động.
Nhằm đáp ứng quy định tỷ lệ vốn huy động ngắn hạn cho vay trung dài hạn về mức 30%.
Tiếp đến, bất động sản là nhóm ngành có tỷ trọng phát hành lớn thứ hai.
Với tổng giá trị phát hành đạt khoảng 29.593 tỷ đồng.
Chiếm 33,4% tổng giá trị phát hành. CapitaLand Tower đã phát hành 4 lô trái phiếu.
Với tổng số vốn huy động lên đến hơn 12.200 tỷ đồng, lãi suất 1% mỗi năm, kỳ hạn 60 tháng.
Đây là mức lãi suất huy động thấp nhất trong số các đơn vị phát hành trái phiếu từ đầu năm đến nay.
Sở Công Thương tỉnh Quảng Bình phối hợp cùng Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức tuần lễ triển lãm, giới thiệu quảng bá sản phẩm nông sản.
Sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu, sản phẩm OCOP và đặc sản tỉnh Quảng Bình tại thành phố Hồ.
Chí Minh. Điểm nhấn tại tuần lễ này của Quảng Bình chính là không gian trưng bày giới thiệu hơn 100 chủng loại hàng hóa.
Của hơn 40 doanh nghiệp hợp tác xã là các sản phẩm đạt chứng nhận sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Sản phẩm ô cốt và đặc sản có tiềm năng của địa phương.
Đây cũng là cơ hội cho các doanh nghiệp tỉnh Quảng Bình quảng bá và giới thiệu sản phẩm.
Đến các tập đoàn bán lẻ, siêu thị, nhà phân phối, sàn thương mại điện tử và người tiêu dùng tp hcm.
Cũng như du khách trong nước và quốc tế.
Đến với thành phố Hồ Chí Minh và đến với đợt xúc tiến thương mại lần này tại thành phố Hồ Chí Minh thì chúng tôi hy vọng là được kết nối.
Với các nhà phân phối để có thể đưa sản phẩm đặc sản của quê hương Quảng Bình chúng tôi là vào được thị trường.
Phía Nam. Vào trưng bày tại triển lãm tại thành phố Hồ Chí Minh. Lợi thế của công ty chúng tôi là các sản phẩm.
Hiện tại ra thị trường là mình không dùng chất bảo quản này, rất tốt cho sức khỏe này. Với lợi thế vào đây.
Thì mình mong muốn được kết nối với nhà phân phối, các siêu thị, các điểm bán lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tỉnh Quảng Bình có khoảng 7.000 cơ sở sản xuất, hợp tác xã. Bên cạnh đó, toàn tỉnh có 145 sản phẩm ô cốp.
Được công nhận sản phẩm OCOP từ 3 sao trở lên, trong đó có 19 sản phẩm đạt 4 sao và 123 sản phẩm đạt 3 sao.
Trong đó có nhiều sản phẩm chất lượng cao, mẫu mã đẹp, bao bì đóng gói hiện đại.
Được tiêu thụ ở nhiều thị trường các thành phố lớn trong nước và xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Đặc trưng của Quảng Bình là một cái tỉnh Bắc Trung Bộ và có thế mạnh về thủy hải sản.
Và bên cạnh đấy thì một cái thế mạnh nữa mà trong những năm vừa rồi.
Hướng của tỉnh cũng đã tập trung để mà giúp doanh nghiệp định hướng đó là về cái cây dược liệu.
Bởi vì vùng phía Tây của Quảng Bình thì cũng đang phát triển rất là thuận lợi.
Và cũng như là một cái thổ nhưỡng rất là thích hợp cho các cái cây dược liệu.
Tôi nghĩ rằng là với một cái thị trường hơn 10 triệu dân của thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là một thị trường rất là tiềm năng.
Và có thể nói rằng thị trường này nếu như mà doanh nghiệp của tỉnh Quảng Bình.
Có thể tiếp cận cũng như là ký kết được với các nhà phân phối.
Cũng như là các cái doanh nghiệp.
Có cái hướng để sau này chuyển đến xuất khẩu.
Thì đó là một cái mang lại những cái giá trị rất là thiết thực.
Hiệu quả cho các doanh nghiệp Quảng Bình.
Trước tình hình kinh tế thế giới và trong nước gặp nhiều khó khăn và diễn biến khó lường.
Việc tìm kiếm và mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm hàng hóa.
Cho các doanh nghiệp là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là việc mở rộng thị trường và kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Với các doanh nghiệp, nhà phân phối, người tiêu dùng.
Tại thị trường lớn với hơn 10 triệu dân như thành phố Hồ Chí Minh.
Tuần lễ triển lãm giới thiệu quảng bá sản phẩm nông sản.
Sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu, sản phẩm ô cốt.
Và đặc sản tỉnh Quảng Bình tại thành phố Hồ Chí Minh.
diễn ra đến hết ngày mười một tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba
Lần đầu tiên tại Việt Nam, một bệnh viện công lập thực hiện thành công.
Đồng thời hai kỹ thuật cao chuyên sâu để điều trị cho bệnh nhân ung thư hạch.
Thông tin này vừa được các bác sĩ Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ.
Và phóng sự này.
Cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Nữ bệnh nhân bị ung thư hạch tái phát lần 3 được người nhà đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy để kiểm tra.
Tại đây, các bác sĩ hội chẩn và đánh giá đây là trường hợp ung thư hạch tái phát và kháng trị.
Nên ekip điều trị quyết định chọn những phương pháp điều trị mới cho bệnh nhân.
Triển khai đồng thời hai kỹ thuật cao, chuyên sâu để điều trị cho người bệnh.
Song song vừa ghép tế bào gốc đồng loài phối hợp với phác đồ điều kiện hóa diệt tủy.
Có xạ trị toàn thân, còn gọi là TBI.
Khi mà bệnh nhân vô đến bệnh viện Chợ Rẫy, cái khối u ở hạ vị 15 cm là nó rất là bự hơn một gang tay của mình.
Và sau khi điều trị bệnh nhân ổn định và ghép thì cái khối u đã mất đi và bệnh nhân nó rất là khỏe.
Chính người Việt Nam mình làm được cái việc này để cho người Việt Nam mình.
Để xử lý triệt để các tế bào ung thư, bệnh nhân được hóa trị để làm sạch các tế bào ung thư.
Sau đó, TBI giống như một vũ khí giúp quét sạch các tế bào còn sót lại.
Ẩn giấu trong cơ thể.
Bệnh nhân này đã được các bác sĩ áp dụng phác đồ điều trị với 3 ngày liên tục xạ trị toàn thân.
Sau đó, được theo dõi và triển khai ghép tế bào gốc đồng loài.
Như vậy, sau 10 năm chuẩn bị về nhân sự và máy móc y khoa hiện đại.
Kỹ thuật xạ trị toàn thân đầu tiên do bác sĩ Việt Nam thực hiện tại Việt Nam đã được triển khai thành công.
Mở cơ hội cho các bệnh nhân ung thư bởi phương pháp này ít tác dụng phụ.
Ít biến chứng và thời gian nằm viện cũng ngắn hơn.
Đây được xem là bước ngoặt quan trọng.
Mang lại lợi ích lớn cho người bệnh, là bước tiến lớn của y học Việt Nam.
Trong điều trị các kỹ thuật cao với chi phí thấp và thời gian điều trị ngắn.
Được bảo hiểm y tế thanh toán phần lớn.
TBI giống như một cái ngôi sao trên cây thông, nó sẽ giúp cho cái vấn đề điều trị chúng ta thành công.
Nhưng mà nếu mà chúng ta tất cả các bệnh lý để chúng ta lôi ra chúng ta làm TBI á.
Thì thật sự mà nói nó sẽ không có lợi. Thì.
Do vậy thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là làm một cái kỹ thuật mới không có dễ.
Chúng ta cần phải học hành một cách nghiêm túc và thứ hai là cũng phải phối hợp với các chuyên khoa bạn.
Thì cái đây là một minh chứng mà nói lên cái vấn đề phối hợp đa mô thức của bệnh viện Chợ Rẫy.
Đúng ra thời gian rất lâu. Đây là sự phối hợp giữa hai bệnh viện.
Thì giống như một cái đơn đặt hàng mà chúng tôi không giải quyết được.
Tại vì chúng ta cũng biết là ngành y tế có rất nhiều khó khăn.
Từ trang thiết bị y tế đến con người, đến nguồn lực về tài chính, rồi nguồn lực của bệnh nhân.
Theo Bệnh viện Chợ Rẫy, kỹ thuật TBI còn dành cho các trường hợp bệnh lý di căn hạch theo vùng.
Việc phối hợp đa chuyên khoa sâu tại Bệnh viện Chợ Rẫy giúp việc hội chẩn và áp dụng các kỹ thuật cao thuận lợi hơn.
Sau ghép tế bào gốc 30 ngày, bệnh nhân được đánh giá là ghép thành công và 45 ngày sau ghép thì được xuất viện.
Hiện, người này đã khỏe mạnh hoàn toàn và đi làm bình thường.
Trong tương lai, sự kết hợp giữa Bệnh viện Chợ Rẫy với các bệnh viện huyết học.
Sẽ tăng cường hiệu quả điều trị cho các bệnh nhân bệnh ung thư máu, góp phần cải thiện được chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân.